Trong sáng nay 12 tháng 4, Công an tỉnh Đồng Nai tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc thăng cấp hàm vượt bậc, thư khen của Bí thư Tỉnh ủy và bằng khen đột xuất của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Với đại úy Thái Ngô Hiếu, cán bộ đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Trảng Bom.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đây là phần thưởng xứng đáng cho hành động dũng cảm, cứu sống nhiều người đuối nước của đồng chí Hiếu.
Tại biển Bà Rịa Vũng Tàu dịp nghỉ lễ vừa qua.
Xúc động, tự hào là cảm xúc của Thái Ngô Hiếu.
Trong buổi lễ được công an tỉnh tổ chức trang trọng sáng nay, một ngày sau khi sự việc xảy ra.
Đồng chí Hiếu được Bộ trưởng Bộ Công an ký quyết định thăng cấp vượt bậc từ trung úy lên đại úy.
Được nhận nhiều bằng khen, giấy khen của các ban ngành đoàn thể.
Dẫu vậy, đó là những điều Hiếu chẳng mảy may mong chờ hay nghĩ tới khi quyết định lao ra dòng nước dữ cứu người.
Mình là không có khi mình cứu nạn cứu hộ con người ấy.
Mình chưa bao giờ mình nghĩ đến là để được những cái thành tích đổi lại như những cái như thế này.
Vì là từ trước giờ bản thân tôi là đã làm rất là nhiều vụ cứu nạn cứu hộ.
Có thể là nguy hiểm hơn những vụ như thế này, chứ không phải là bây giờ tôi mới là lần đầu tiên làm cứu nạn cứu hộ.
Từ thành phố Hồ Chí Minh, chị Nguyễn Minh Trâm, đại diện cho gia đình nạn nhân.
Được đại úy Thái Ngô Hiếu cứu sống, cũng đã có mặt từ sớm dự lễ công bố quyết định khen thưởng.
Cảm phục biết ơn.
Có lẽ là không đủ để nói lên cảm xúc của chị.
Cũng như những người nhà nạn nhân may mắn được cứu trong tai nạn vừa rồi.
Em xin thay mặt cho gia đình của các bạn gặp nạn.
Thì xin gửi lời tri ân và biết ơn đến anh Thái Ngô Hiếu.
Đã có hành động dũng cảm quên thân mình để mà cứu các bé.
Tại vì chỉ cần sơ sẩy một vài phút nữa thôi.
Thì có thể là các bé sẽ không qua khỏi.
Em nghĩ đây là một cái cú sốc đầu đời.
Và cũng là một cái bài học lớn cho các bạn.
Thì hy vọng là các bạn sẽ ghi lòng tạc dạ cái tấm lòng của anh Hiếu dành cho các bạn.
Là một cái ân nhân lớn trong cuộc đời của các bạn.
Thì sau này khi mà trong cái đường đời các bạn gặp một cái tình huống tương tự như vậy.
Thì các bạn cũng hết sức là quả cảm theo cái tấm gương của ân nhân của mình.
Để mà giúp đỡ cho những người khác.
Phát biểu tại lễ công bố quyết định khen thưởng cho đồng chí.

Đạo công an tỉnh Đồng Nai cho rằng đây không chỉ là niềm vinh quang đối với cá nhân đồng chí Hiếu.
Mà còn là vinh dự tự hào đối với toàn lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Là kết quả của quá trình rèn cán, luyện quân mà công an tỉnh kiên trì nỗ lực thực hiện trong thời gian qua.
Đây cũng là một cái việc làm rất là bình thường, rất là hàng ngày của lực lượng công an nhân dân.
Đối với công tác bảo đảm an ninh an toàn cho nhân dân.
Làm được như vậy thì theo tôi nghĩ đây nó có xuất phát trước hết là phải xuất phát từ lòng dũng cảm.
Yêu thương đồng bào và yêu thương nhân dân của mình.
Nhưng một cái vế rất quan trọng nếu muốn thực hiện được cái việc làm như vậy.
Thì đồng chí và là người chiến sĩ công an phải có một cái sức khỏe.
Có một cái nghị lực, rồi có một cái bản lĩnh.
Cũng như là có các kỹ năng xử lý các tình huống.
Thật chính xác, thật hiệu quả.
Hành động của Thái Ngô Hiếu là chủ đề được bàn tán sôi nổi trên mạng xã hội những ngày này.
Là tấm gương được nhiều người nhắc đến với sự thán phục.
Thế nhưng với Hiếu, cuộc sống sau ngày hôm nay vẫn vậy.
Dẫu có hay không những lời ghi nhận tán thưởng.
Anh và đồng đội vẫn cố gắng hết mình với công việc của mình.
Vẫn sẵn sàng chấp nhận vất vả hiểm nguy vì an toàn tính mạng của người dân.
Vì nhân dân mà phục vụ.